Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Bùi Thanh Huyện, chú địa bàn về tội gây dối trật tự công cộng.
Tại thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu, Bùi Thanh Huyện cùng một số người dân thôn Cao Quán.
Đã có hành vi đổ gạch cát xuống lòng đường, tụ tập đông người hô hào dùng gạch, khối bê tông.
Xe hương án, xe tang lễ và khóa dây, khóa xích để chặn xe ô tô do Ủy ban nhân.
Dân xã Hồng Tiến thuê giải tỏa mặt đường.
Trong quá trình điều tra xác minh, Bùi Thanh Huyện còn có những hành vi xúi giục.
Kích động người khác thực hiện hành vi gây dối.
Vụ việc diễn ra trong thời gian dài gây cản trở giao thông.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đang tiếp tục củng cố hồ.